Thưa quý vị và các bạn, miền Bắc đang tiếp tục xu hướng ấm dần lên khi khối không khí lạnh suy yếu và di chuyển lệch về phía biển.
Đới gió đông ẩm hoạt động không mạnh, duy trì tình trạng mây nhiều và có sương mù nhẹ.
Trong đêm nay và sáng sớm ngày mai, nền nhiệt trên toàn miền Bắc vẫn tiếp tục tăng.
Các tỉnh vùng núi nhiệt độ đồng loạt tăng lên mức từ 12 đến 14 độ.
Còn ở khu vực ven biển cũng như khu vực đồng bằng, bao gồm cả thủ đô Hà Nội, nhiệt độ sẽ ở mức cao từ 15 đến 17 độ.
Sang ngày mai Bắc Bộ trời sẽ có nắng, nền nhiệt ngày mai ở khu vực phía Tây Bắc Bộ sẽ tăng lên mức từ 23 đến 25 độ.
Trong khi ở khu vực phía Đông Bắc Bộ, mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở ngưỡng từ 22 đến 23 độ.
Trong khi đó, những cơn mưa ở miền Trung.
Đã gần như kết thúc hẳn.
Từ đêm nay, dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế trời vẫn còn có mây nhiều.
Hiện tượng sương mù xuất hiện dày vào buổi sáng ở khu vực ven biển.
Làm cho tầm nhìn xa trong khoảng thời gian từ 4 đến 8 giờ sáng mai ở khu vực này bị giảm thấp xuống dưới 1 km.
Tuy nhiên đến trưa và chiều mai, từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế trời cũng có nắng.
Và nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ tăng lên mức từ 23 đến 25 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Định, ngày mai trời có nắng sớm nên nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở khu vực này phổ biến ở mức từ 25 đến 27 độ.
Còn 29 đến 31 độ sẽ là ngưỡng nhiệt ở các tỉnh từ Phú Yên trở vào đến Bình Thuận trong ngày mai.
Lui xuống khu vực phía Nam, ngày mai nhiệt độ ở vùng cao nguyên thuộc khu vực Tây Nguyên vẫn duy trì ở mức từ 29 đến 32 độ.
Còn ở các tỉnh Nam Bộ, nhiệt độ phổ biến từ 32 đến 34 độ.
Nóng chỉ mới xuất hiện cục bộ một vài nơi ở các tỉnh miền Đông.
Trên biển khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 4, cấp 5, nhiệt độ từ 23 đến 29 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 5, nhiệt độ từ 26 đến 30 độ.
Và sau đây là thông tin dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.